Sẽ được sửa chữa các khe co giãn.
Và động thái này thì được thực hiện khi một số đoạn thuộc cao tốc có dấu hiệu xuống cấp.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cụ thể, thực hiện kế hoạch sửa chữa các công trình trên tuyến đường bộ cao tốc.
Sẽ tiến hành thi công sửa chữa các khe co giãn từ km 12 220 đến km 18.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công.
Cần chú ý các thông tin được thông báo trên các bản điện tử trên tuyến cao tốc.
Tại các vị trí đang thi công phải chấp hành chỉ dẫn, hiệu lệnh các biển báo giao thông.
Và tuân thủ theo sự điều khiển giao thông của các đơn vị chức năng.